Theo khuyến cáo của Bộ Y tế, người khỏe mạnh không mắc bệnh đường hô hấp thì không cần sử dụng khẩu trang y tế khi không cần thiết và có thể sử dụng khẩu trang vải thay thế.
Hiểu đúng từ những điều nhỏ nhất như vậy chính là những hành động thiết thực để giúp cho các nhân viên y tế trong công tác chuyên môn.
Những trường hợp cần sử dụng đến khẩu trang y tế gồm có cán bộ y tế hoặc người dân có tiếp xúc, chăm sóc, điều trị trực tiếp bệnh nhân mắc bệnh đường hô hấp hoặc những người trong giai đoạn nghi nhiễm và cách ly.
Đối với các trường hợp khác không có sự tiếp xúc gần với nguồn nguy cơ bệnh cao thì việc sử dụng khẩu trang vải hoàn toàn đáp ứng được các yêu cầu về phòng tránh và hạn chế các nguy cơ lây nhiễm bệnh.
những trường hợp cần sử dụng đến khẩu trang y tế gồm có cán bộ y tế hoặc người dân có tiếp xúc chăm sóc điều trị trực tiếp bệnh nhân mắc bệnh